Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia phối hợp với Công đoàn ngành Giao thông Vận tải Việt Nam đã ra quân phát động tuyên truyền pháp luật và văn hóa giao thông năm 2018 đến toàn thể công nhân viên chức lao động ngành giao thông vận tải và người dân cả nước.
6 tháng đầu năm, toàn quốc xảy ra 8.999 vụ tai nạn giao thông, làm chết 4.103 người, bị thương 7.027 người.
So với cùng kỳ năm ngoái, số vụ tai nạn giao thông đã giảm 594 vụ.
Tuy nhiên, cùng với đó là tình hình ùn tắc giao thông tại các đô thị lớn vẫn đang là vấn đề nan giải, cần có biện pháp khắc phục.
Vì vậy, lễ gia quân phát động tuyên truyền pháp luật và văn hóa giao thông là một trong những hoạt động thiết thực.
Sau cái lễ phát động này thì các nội dung của công đoàn ngành giao thông vận tải thì cũng đã gửi tới các cơ quan đơn vị.
Thì chúng tôi rất mong rằng là các cơ quan đơn vị trong ngành cũng như là cán bộ, công nhân viên chức lao động.
Ngành giao thông vận tải sẽ hưởng ứng và thực hiện tốt các cái hoạt động rất là cụ thể của cái chương trình tuyên truyền pháp luật an toàn giao thông.
Cũng như là xây dựng văn hóa giao thông trong ngành, góp phần giảm cái tai nạn giao thông.
Từ đầu tháng 9, chúng tôi đã tổ chức tuyên truyền đến tại rất nhiều công đoàn cơ sở.
Và một cái hoạt động tập trung đó là chúng tôi tổ chức hội thi lái xe mô tô giỏi ngành giao thông vận tải Hà Nội.
Mở rộng vào hôm 15 tháng.
9 năm 2018 tại Sở Giao thông Vận tải Hà Nội thu hút hơn 50 những thí sinh mà đạt xuất sắc ở đơn vị tham gia.
Đó là những cái hoạt động tuyên truyền pháp luật giao thông để tuyên truyền rất là sâu rộng trong công nhân viên chức lao động của ngành.
Và những đồng chí tham gia sẽ là tuyên truyền viên tới các đồng chí cán bộ công nhân viên chức tại cơ sở.
Lễ ra quân phát động tuyên truyền pháp luật và văn hóa giao thông của năm 2000.
Là một trong những hoạt động thiết thực hưởng ứng tháng an toàn giao thông.
của ủy ban an toàn giao thông
Quốc gia và các công đoàn ngành giao thông vận tải.
Có thể nói rằng đây là một trong những hoạt động vô cùng thiết thực để có thể mỗi cán bộ công nhân viên.
Của ngành giao thông vận tải sẽ là một tuyên truyền viên gửi gắm những thông điệp.
Về đảm bảo an toàn giao thông, một vấn đề nhức nhối của xã hội hiện nay.
Việc nghiêm túc và tự giác chấp hành các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Với phương châm mỗi người là một hạt nhân, tuyên truyền đến những người thân trong gia đình và xã hội.
Về ý thức chấp hành luật giao thông, sẽ góp phần xây dựng văn hóa giao thông.
Tiến tới giảm sâu tai nạn giao thông trên cả ba tiêu chí: số vụ, số người chết và số người bị thương vì tai nạn giao thông.